Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị thông báo nhanh nội dung kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 và hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 cho đội ngũ lãnh đạo chủ chốt, báo cáo viên trong Công an Nhân dân theo hình thức trực tuyến trong toàn lực lượng.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã thông báo nhanh nội dung kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Trong đó nêu rõ, sau 3 ngày làm việc tích cực, khẩn trương với tinh thần trách nhiệm cao, sáng 13 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc và thành công tốt đẹp.
Đại hội vinh dự được đón đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương và nguyên lãnh đạo Bộ Công an đến dự.
Đặc biệt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã có bài phát biểu quan trọng chỉ đạo đại hội.
Đại hội đã thảo luận và nhất trí thông qua các văn kiện quan trọng, tiến hành bầu đoàn đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương dự đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Về phương hướng trong nhiệm kỳ tới, Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 xác định giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng, quản lý của nhà nước.
Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và hoạt động của lực lượng công an nhân dân, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ Công an Trung ương, của các tổ chức đảng trong công an nhân dân, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại, một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại, tiếp tục nghiên cứu phát triển lý luận về bảo vệ an ninh quốc gia, an ninh xã hội, an ninh con người, an ninh mạng trong tình hình mới, trên cơ sở tư duy mới và ứng dụng thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp.
Thứ tư, đổi mới chủ trương, giải pháp, đối sách phù hợp với đòi hỏi của tình hình thực tiễn, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của toàn dân, tăng cường và nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế, giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ, góp phần tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh an toàn để xây dựng phát triển đất nước.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã được đồng chí Nguyễn Đức Hà, nguyên vụ trưởng vụ cơ sở Đảng, Ban Tổ chức Trung ương, giảng viên cao cấp Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh thông báo nhanh nội dung kết quả hội nghị lần thứ 13 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Sau hội nghị, ban tổ chức đề nghị công an các đơn vị địa phương có hình thức phù hợp để phổ biến đến đảng viên, cán bộ chiến sĩ của đơn vị nội dung kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Tiểu ban An ninh Trật tự, bảo vệ Đại hội Đảng các cấp làm trưởng đoàn đã kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ Đại hội Đảng tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tham gia đoàn công tác có Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Bùi Văn Nam cho biết, thời gian vừa qua, dưới sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ, các đơn vị của bộ và công an các địa phương đã triển khai rất quyết liệt các mặt công tác, trong đó có công tác bảo vệ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cho đến thời điểm này, việc tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp trên cả nước rất thuận lợi, đúng như chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị các thành viên đoàn công tác của Bộ Công an tham gia đánh giá kết quả công tác, định hướng những tình hình liên quan đến nhiệm vụ bảo vệ Đại hội Đảng trong thời gian tới, nhất là những nhiệm vụ cần có sự phối hợp giữa các cục, các đơn vị với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động để thực hiện tốt nhất ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ.
Tại buổi kiểm tra, Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Thanh, Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã báo cáo kết quả các mặt công tác triển khai bảo đảm an ninh trật tự, phục vụ Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã thực hiện nghiêm túc các chương trình, kế hoạch và chỉ đạo của Bộ Công an, tổ chức huấn luyện, diễn tập phương án để chủ động sẵn sàng bảo đảm an ninh an toàn Đại hội Đảng các cấp và các hoạt động của năm ASEAN hai nghìn.